các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các em này đều có hoàn cảnh khó khăn khi gia đình ly tán, có bạn hiện đang ở với ông bà ngoại.
Cụ thể, từ sáng sớm mùng 5 tháng 4, hàng trăm người dân xã Thiệu Duy, huyện Thiệu Hóa, Thanh Hóa đã có mặt tại hiện trường, nơi các em học sinh cấp 2 bị đuối nước thương tâm.
Khu vực đập tràn trên sông Mậu Khê đoạn giáp ranh giữa xã Thiệu Duy và Thiệu Hợp có độ sâu khoảng hơn 2 mét là nơi xảy ra vụ đuối nước khiến 5 học sinh bỏ mạng.
Phía dưới hạ nguồn, dòng sông sâu hơn lên tới gần 10 mét, được chôn nhiều cọc nhọn. Điều này khiến công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn khi thợ lặn vướng cọc dưới sông.
Công an xã Thiệu Duy và công an huyện Thiệu Hóa được huy động tổng lực để phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn tìm kiếm người mất tích.
Ông Lương Văn Bình, 50 tuổi, trú thôn Sử Nhân, xã Thiệu Hợp bày tỏ sự xót xa trước sự ra đi đột ngột của các em học sinh.
Ông Bình xót xa.
Các cháu chỉ mới học lớp 6, còn tương lai rộng mở phía trước, vậy mà lại xảy ra tai nạn thật đáng thương quá.
Nhà tôi ở cùng xóm, cũng biết các cháu là những đứa ngoan ngoãn hiền lành, biết vâng lời cha mẹ.
Từ trước đến nay, vùng quê nghèo này chưa từng phải chịu cảnh tang thương đến vậy.
Được biết, sau khi tan học, nhiều em học sinh trường trung học cơ sở Thiệu Duy đã đến hiện trường để theo dõi công tác tìm kiếm thi thể của bạn mình.
Nhiều em cho biết có hai bạn bị đuối nước có hoàn cảnh.
nhiều em cho biết có hai bạn bị đuối nước có hoàn cảnh khó khăn khi gia đình ly tán có bạn hiện đang ở với ông bà ngoại
Giữa cái nóng gay gắt, người dân địa phương vẫn hy vọng có một phép màu sẽ xảy ra, tuy nhiên tất cả đều đã không xảy đến.
11 h 30 ngày 5 tháng 4, thi thể cuối cùng trong số 5 em học sinh mất tích đã được tìm thấy.
Nguyên nhân ban đầu xảy ra vụ việc được người dân cho biết rằng, thời điểm vào chiều 4 tháng 4, năm em học sinh tổ chức liên hoan tại đây rồi xuống suối tắm, sau đó bị đuối nước.
Tại hiện trường, nhiều người dân.
Học sinh không cầm được nước mắt vì vụ đuối nước đã cướp đi sinh mạng của năm nữ sinh khi tuổi đời còn rất nhỏ.
Những giọt nước mắt sự bất lực cùng cực của người thân khi thấy đứa con đứa cháu nằm lạnh ngắt ngay dưới chân mình.
Thi thể các em được đưa lên xe chuyên dụng để đưa về gia đình làm lễ an táng.
Người thân có con em gặp nạn lần lượt rời khỏi hiện trường để trở về hỗ trợ làm lễ an táng cho các em.
Cụ thể, các nạn nhân trong vụ đuối nước này gồm cháu Lê Thị Bích P, Lê Thị Thái T, Lê Phương N, Lê Bảo T, Mai Thanh H, đều đang học lớp 6 ở xã Thiệu Duy.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 4 tháng 4, cả năm học sinh nói trên rủ nhau đi học, nhưng đến chiều không thấy về nhà.
Gia đình các cháu liên hệ với giáo viên thì cô cho biết là được nghỉ học.
Đến 20 giờ cùng ngày, gia đình các cháu đi tìm thì phát hiện xe đạp, điện thoại và ba đôi dép nhựa của các cháu tại bờ.
Đập thuộc thôn Thắng Long, xã Thiệu Hợp.
Ngay lập tức, gia đình các cháu đã báo cáo chính quyền địa phương cùng phối hợp tìm kiếm.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Thiệu Hợp cho biết, thời điểm xảy ra vụ đuối nước, nước trong đập tràn không quá sâu, chỉ sâu khoảng hơn 1 mét.
Tuy nhiên, phía hạ du đập tràn, sông Mậu Khê thì nước sông sâu hơn.
Cùng ngày, ông Lê Đức Giang, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa cùng các tổ chức đoàn thể, chính quyền huyện Thiệu Hóa đã đến thắp nén hương, hỗ trợ động viên chia sẻ với những gia đình có nạn nhân bị đuối nước, động viên gia đình vượt qua mất mát đau thương, sớm ổn định sản xuất.
Hiện thi thể các nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để mai táng theo phong tục địa phương.
Đây không phải là vụ việc đầu tiên liên quan đến vụ đuối nước ở trẻ.
Tuy nhiên, sự ra đi đột ngột và bất ngờ của năm nữ sinh khiến gia đình nạn nhân và những người chứng kiến không khỏi đau xót.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2022 đã xảy ra nhiều trường hợp trẻ em tử vong do đuối nước.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về trẻ em có công điện yêu cầu Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố tăng cường công tác phòng ngừa tai nạn, thương tích, phòng chống đuối nước trẻ em.
Yêu cầu các tỉnh thành tăng cường phòng chống đuối nước trẻ em.
Theo công điện, từ đầu năm 2022 đã xảy ra nhiều trường hợp trẻ em tử vong do đuối nước, trong đó có những vụ đuối nước làm nhiều trẻ em tử vong.
Dự báo tình trạng đuối nước trẻ em có nguy cơ tăng do học sinh trở lại trường học.
Sau thời gian dài ở nhà học trực tuyến, du lịch mùa hè thu hút số lượng lớn du khách, trong đó có trẻ em.
Để đảm bảo môi trường sống an toàn, cứu sinh mạng trẻ em.
Đặc biệt phòng chống đuối nước trẻ em, Ủy ban Quốc gia về trẻ em đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố thực hiện.
Nghiêm chỉ thị số 23 CT TTG ngày 26 tháng 5 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường các giải pháp bảo đảm thực hiện quyền trẻ em.
Bảo vệ trẻ em, đặc biệt chú trọng công tác phòng ngừa tai nạn thương tích cho trẻ em, trong đó có phòng chống đuối nước cho trẻ em.
Và quyết định số 1248 QĐ-TTg ngày 19 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ về phê duyệt chương trình phòng chống tai nạn thương tích trẻ em giai đoạn.
Chỉ đạo Ủy ban nhân dân cấp xã có kế hoạch cụ thể, phân công cán bộ công chức, các ngành, đoàn thể liên quan triển khai kiểm tra, rà soát, phát hiện kịp thời.
Loại bỏ các nguy cơ gây tai nạn, thương tích, đuối nước, rơi, ngã và có nguy cơ mất an toàn khác tại địa bàn và các hộ gia đình, trường học, lớp học.
Có biện pháp chủ động khắc phục, phòng ngừa cảnh giới, nhắc nhở để bảo đảm môi trường sống an toàn cho trẻ em.
Chỉ đạo tổ chức việc thực hiện trách nhiệm và phối hợp giữa các ngành.
Tổ chức tăng cường truyền thông, hướng dẫn đến từng hộ gia đình, từng trường học, lớp học kiến thức kỹ năng quản lý, giám sát và trông giữ trẻ em.
Triển khai bàn giao và tổ chức việc phối hợp với Ủy ban nhân dân cấp xã, các tổ chức, cá nhân tình nguyện quản lý chặt chẽ học sinh trong thời gian không đến trường.
Đặc biệt là dịp nghỉ hè, các thời điểm bão lũ, thiên tai để đảm bảo an toàn, phòng chống tai nạn thương tích trẻ em, vận động các gia đình chủ động đưa con đi học bơi và kỹ năng an toàn trong môi trường nước.
Quốc gia về trẻ em yêu cầu các địa phương tăng cường công tác kiểm tra, thanh tra việc thực hiện phòng chống tai nạn thương tích trẻ em của các cơ quan, tổ chức, chính quyền các cấp gắn với trách nhiệm của người đứng đầu.
Đặc biệt, tại địa phương, địa bàn xảy ra các vụ việc tai nạn thương tích nghiêm trọng và có trẻ em tử vong.
Tại Việt Nam, gần 3.000 trẻ em tử vong do đuối nước mỗi năm, cao hơn các nước trong khu vực Đông Nam Á và gấp 10 lần các nước phát triển, chiếm trên 45% số ca trẻ tử vong do tai nạn thương tích trên cả nước.
Đặc biệt, vào mùa hè trời nóng, trẻ được nghỉ học thì số ca bị đuối nước thường tăng.
Trẻ nhỏ đi đến hồ bơi nên đi cùng người lớn, chỉ bơi ở những nơi có người và phương tiện cứu hộ, đặc biệt cần tuân thủ các quy định của bể bơi, khu vực bơi.
Khi tắm biển hay tắm sông, dù biết bơi hay không biết bơi cũng chỉ nên tắm gần bờ.
Phụ huynh nên cho trẻ tham gia các lớp kỹ năng bơi an toàn, đặc biệt mỗi người nên tự trang bị những kiến thức, kỹ năng sơ cứu đuối nước để xử trí kịp thời và đúng cách khi gặp tình huống khẩn cấp.
Chứng kiến hàng trăm người gồm lực lượng tìm kiếm, người thân và người dân địa phương đã thức xuyên đêm tìm kiếm năm bé gái bị đuối nước ở xã Thiệu Hợp, huyện Thiệu Hóa, Thanh Hóa mới thấy hết giá trị của sự sống.
Hy vọng vào mùa nước lũ đang lên, chúng ta cũng không còn phải chứng kiến cảnh người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Để hạn chế tình trạng đuối nước, phụ huynh cần nhắc trẻ không chơi đùa gần ao, hồ, sông suối hay kênh rạch, không để trẻ nhỏ ở nhà một mình.
Đậy kín các vật chứa nước trong nhà.
Hãy dạy con những kiến thức nhỏ nhất để tự bảo vệ bản thân trước những tình huống nguy hiểm.
Xin chia buồn cùng gia đình năm nữ sinh.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.